Đối tượng Hoàng Minh Tuyến sinh năm 1988, trú tại huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, vừa bị công an huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang tạm giữ do có hành vi chống người thi hành công vụ.
Đêm ngày 30 tháng 10, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Giang đang làm nhiệm vụ tại khu vực km 65 quốc lộ 2 thuộc địa phận thôn Bắc xã Quang Minh, huyện Bắc Quang, phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29C 29186 đi theo hướng Tuyên Quang Hà Giang, dấu hiệu vi phạm quy định về an toàn giao thông.
Tổ tuần tra đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra, nhưng lái xe không chấp hành theo yêu cầu của tổ công tác và đã chửi bới, dùng gậy kim.
Loại đánh vào đầu và tay của đồng chí Thiếu tá Nguyễn Quang Thuận, tổ trưởng tổ tuần tra gây thương tích. Tổ tuần tra đã khống chế đối tượng và lập biên bản bắt người để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật, đồng thời đưa đồng chí Thuận đi cứu chữa vết thương.